Về văn hóa. Trải qua 18 năm tổ chức triển khai thực hiện, nhiều nội dung hoạt động của phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa đã được lồng ghép với các phong trào thi đua yêu nước khác để triển khai sâu rộng trong xã hội, đã góp phần làm sâu sắc thêm các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Ở cấp trung ương đã ban hành nhiều cơ chế chính sách, đề án, chương trình để triển khai thực hiện phong trào trong cả nước.
Ở địa phương, phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa đã tạo sự gắn kết lan tỏa trong đời sống xã hội, làm chuyển biến về nhận thức đối với tổ chức đảng, chính quyền, đoàn thể các cấp và các tầng lớp nhân dân về mục đích ý nghĩa của phong trào trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phong trào xây dựng người tốt, việc tốt, các điển hình tiên tiến.
Các giai đoạn sơ kết, tổng kết của phong trào đã có nhiều gia đình văn hóa được công nhận.
Từ 9 triệu gia đình được công nhận năm 2000, đến năm 2010 có trên 16 triệu gia đình và đến năm 2017, số gia đình văn hóa là trên 19 triệu.
Số làng, thôn ấp, bản văn hóa, tổ dân phố, khu dân cư văn hóa được công nhận năm 2000 là gần 18.
Đến năm 2010 đã có gần 72.000 và cuối năm 2017, cả nước có gần 70.000 làng, thôn, ấp, bản, tổ dân phố văn hóa được công nhận.
Năm 2000 có gần 9.000 cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Đến năm 2017 đã có gần 85.000 cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp công nhận đơn vị đạt chuẩn văn hóa.
Sự quan tâm chỉ đạo sát sao của chính phủ đã tạo được sự đồng thuận hưởng ứng tích cực trong nhân dân.
Trong năm qua, đã có 3 lần Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đối thoại với công nhân ở các vùng khác nhau để lắng nghe những tâm tư nguyện vọng, những bất cập khó khăn của người lao động.
Qua đó, chính phủ sẽ tìm ra các biện pháp để nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho công nhân.
Từ phong trào này đã xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt, những điển hình tiên tiến trên các lĩnh vực phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh.
Hệ thống thiết chế văn hóa trong cả nước.
Đã được các địa phương quan tâm đầu tư xây dựng, sửa chữa và nâng cấp.
Hiện nay trên toàn quốc có 69 thiết chế văn hóa cấp tỉnh, 647 quận huyện có trung tâm văn hóa thể thao hoặc nhà văn hóa huyện.
Xã phường thị trấn có trung tâm văn hóa thể thao, 73.748 thôn bản buôn có nhà văn hóa.
Cùng với đó là các thiết chế văn hóa, thể thao thuộc các bộ, ngành, đoàn thể.
Việc thực hiện chủ trương của Đảng, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về nếp sống văn minh trong việc cưới, việc tang và lễ hội trong cả nước có nhiều chuyển biến tích cực, góp phần duy trì, giữ gìn những phong tục tập quán tiến bộ, xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh.
Công tác bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa đạt được kết quả quan trọng, huy động được tiềm năng trí tuệ, nguồn nhân lực cũng như vật chất và tài chính của cộng đồng.
Các tổ chức xã hội trong nước và quốc tế đóng góp.
Tham gia góp phần hình thành sản phẩm văn hóa du lịch hấp dẫn, thúc đẩy phát triển du lịch của địa phương và đất nước.
Tính đến cuối năm 2017, cả nước có 3.457 di tích được xếp hạng quốc gia, 95 di tích quốc gia đặc biệt được xếp hạng, 27 di sản văn hóa được UNESCO ghi danh. Rủ nhau đi đánh bài chòi, người đông chứ đông thật vui. Rủ nhau đi đánh bài chòi, đường xa chứ xa là xa. Du lịch, dịch vụ, hạ tầng giao thông ngày càng phát triển, khách du lịch đến Việt Nam ngày càng tăng.

Nhận thức về mục đích ý nghĩa xây dựng phong trào của một số cấp ủy và chính quyền địa phương chưa toàn diện.
Bệnh thành tích trong việc bình xét danh hiệu gia đình văn hóa chậm được khắc phục, việc vinh danh các danh hiệu văn hóa chưa có sức hấp dẫn, chưa tạo ra được sự quan tâm thiết thực của cộng đồng.
Việc thể chế hóa nội dung phong trào thành các quy định cụ thể còn chậm, có nội dung còn chưa đồng bộ, chưa có tính định hướng để tổ chức thực hiện.
Công tác phối hợp giữa các cơ.
Quan thành viên Ban chỉ đạo Trung ương và Ban chỉ đạo một số địa phương chưa chặt chẽ, chưa đề cao tính chủ động của các thành viên.
Nguồn lực phục vụ hoạt động của Ban Chỉ đạo Trung ương, phong trào các cấp chưa đồng bộ, còn manh mún, chưa tương xứng với tính chất, yêu cầu hoạt động của Ban Chỉ đạo.
Ban Chỉ đạo Trung ương đề xuất kiến nghị phương hướng, nhiệm vụ chính giai đoạn tới như sau.
Tăng cường sự phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương, kịp thời hướng dẫn và giải quyết.